Cây mai dương là một trong những loài sinh vật ngoại lai xâm hại nguy hiểm nhất trên thế giới.
Đang phát triển ồ ạt ở Lạng Sơn và nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Thế nhưng các ngành chức năng thì vẫn chưa có giải pháp tiêu diệt.
Còn người dân thì thờ ơ vì chưa hiểu rõ tác hại của nó.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Lạng Sơn.
Tại tỉnh Lạng Sơn, cây mai dương có tốc độ phát triển chóng mặt.
Tại các bãi đất trống ven sông suối, bên lề đường, bờ ruộng, kênh mương.
Đất ven rừng và cả khu dân cư tại nhiều xã của huyện Lộc Bình, Cao Lộc. Bà con cũng cứ tưởng đơn giản là mang về trồng để rào rậu làm vườn tược, ngăn chặn trâu.
Bầu thôi, nhưng mà về sau này thì mới thấy nó phát triển rất là nhanh, nó phát tán rất là nhanh rộng. Hiện nay là không, bà con không có cách nào để mà triệt phá nó được. Bây giờ là tất cả các cái ven sông ven suối, dọc đường quốc lộ.
Những bãi bồi ven những bãi bồi trên đồi, những nơi nào ẩm ướt là cây này nó phát triển tự nhiên rất là nhanh.
Trước thực trạng cây mai dương mọc tràn lan, người dân đã tiến hành chặt cây.
Nhưng chặt chừng nào cây lên nhiều chừng nấy, gom lại đốt cũng không hết.
Xịt thuốc hóa học cũng không chết cây.
Đặc biệt sau những trận mưa gió lớn, hạt cây mai sương rơi xuống đất trôi theo dòng nước.
Đọng lại khắp các con mương, ven suối, ven đường, bờ ruộng, khu dân cư.
Khi bám được đất, hạt cây mai dương sẽ nảy mầm và cứ thế phát triển nhanh chóng.
Lan rộng với tốc độ khủng khiếp, gây cản trở việc đi lại.
Gây tắc nghẽn dòng nước phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Bên cạnh đó, cây mai dương còn làm cho đất nghèo dinh dưỡng.
Ảnh hưởng xấu và nguy cơ hủy diệt hệ thực vật, động vật.
Do cây chứa chất mimosine, loại acid amin có thể gây độc với nhiều loại thực vật.
Thân cây mai dương khi chết sẽ phân hủy, tạo ra chất độc gây ô nhiễm nguồn nước.
Cũng theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, với tốc độ phát triển như hiện nay.
Cây mai dương đang là mối đe dọa nguy hiểm đối với môi trường.
Cũng như gây thiệt hại lớn về kinh tế.
Để tiêu diệt được cây mai dương, giải pháp hữu hiệu nhất là tiêu diệt ngay.
Bằng cách chặt đốt nhổ cây con.
Đồng thời cần phổ biến rộng rãi cho cộng đồng biết về tác hại nguy hiểm của loại cây này.